Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân tiếp Phó Tổng thống Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ.
Venkaiah Naidu đang thăm chính thức nước ta và dự đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vesak hai nghìn.
Chủ tịch Quốc hội tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần củng cố sự tin cậy cao về chính trị.
Và tăng cường tình đoàn kết giữa nhà nước, nghị viện và nhân dân hai nước.
Nhấn mạnh, chính sách nhất quán của Việt Nam luôn coi trọng và thúc đẩy quan hệ hữu nghị.
Truyền thống và đối tác chiến lược toàn diện với Ấn Độ đi vào chiều sâu trên tất cả các lĩnh vực hợp tác.
Chủ tịch Quốc hội cho biết, Đại lễ Vê sắc 2019 do Việt Nam tổ chức đã nhận được sự quan tâm của lãnh đạo các nước.
Trong đó có Ấn Độ, điều này góp phần vào sự thành công chung của đại lễ.
Phó Tổng thống, Chủ tịch Thượng viện Ấn Độ cảm ơn sự đón tiếp nồng hậu của Chủ tịch Quốc hội.
Bày tỏ vinh dự khi có mặt tại Việt Nam để tham dự Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc Vê sắc hai nghìn mười chín.
Cho rằng mối quan hệ hai nước đang phát triển rất tốt đẹp trong tất cả các lĩnh vực.
Chính trị, hợp tác thương mại, giao lưu văn hóa, đồng thời khẳng định Ấn Độ luôn ủng hộ Việt Nam.
Là ứng cử viên vị trí Ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.